Để xây dựng hệ thống cảng biển Việt Nam hiện đại đáp ứng nhu cầu hội nhập kinh tế quốc tế.
Đòi hỏi hệ thống cảng biển Việt Nam phải tiếp nhận nhiều chủng loại tàu.
Đặc biệt là các tàu có trọng tải lớn, thông qua được hầu hết khối lượng hàng hóa xuất nhập khẩu.
Và góp phần giảm chi phí, tăng khả năng cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong những năm qua, Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải đã triển khai nhiều kế hoạch mang tính đột phá.
Tạo hướng mới trong việc xây dựng, khai thác tối đa tiềm năng và thế mạnh của các cảng biển hiện có.
Để đáp ứng yêu cầu hội nhập kinh tế quốc tế.
Trước kia, 20 bến cảng biển của đồng bằng sông Cửu Long hoạt động cầm chừng.
Do không có tuyến luồng đủ để cho tàu lớn ra vào.
Nhiều mặt hàng nông sản đồng bằng sông Cửu Long không thể xuất nhập khẩu trực tiếp.
Ngay từ chính các bến cảng trong nước.
Nhưng nay, nhờ có công trình luồng tàu cho tàu biển trọng tải lớn vào sông Hậu.
Đã cứu cánh cho hàng chục cảng biển.
Đồng bằng sông Cửu Long hồi sinh, với năng lực thông quan luồng tàu 22 triệu tấn trên một năm.
Tuyến luồng sông Hậu có ý nghĩa cực kỳ quan trọng, sẵn sàng đón những chuyến tàu lớn hơn vào sông Hậu.
Không chỉ khơi thông tuyến luồng sông Hậu, nhiều cảng nước sâu đã được Cục Hàng hải.
Bộ Giao thông Vận tải chú trọng ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong quản lý khai thác, hệ thống báo hiệu và thông tin duyên hải.
Nhất là xây dựng những chính sách đột phá về thể chế, chính sách phát triển kinh tế biển.
Cải cách thủ tục hành chính, bãi bỏ nhiều quy định không cần thiết.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan, tổ chức, cá nhân hoạt động giao thông hàng hải.
Nhờ đó, năm 2016, tổng sản lượng hàng hóa thông qua hệ thống cảng biển đạt 456 triệu tấn.
Tăng 7% so với năm hai nghìn mười.
Cảng biển Việt Nam của chúng ta là đã tiếp nhận được các cái tàu thuyền trọng tải lớn.
Trọng tải tàu container với sức chở là 14.000 TEU.
Tương đương với 160.000 deadweight tại cái cảng ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là cái tàu có cái hiện đại, rất là hiện đại và mang là cái tính là cái thế hệ mới.
Đồng thời thì tại khu vực Bà Rịa Vũng Tàu.
Chúng ta cũng đã hình thành cái khu trung chuyển quốc tế tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo Cục Hàng hải Bộ Giao thông Vận tải.
Mục tiêu quan trọng của ngành hàng hải trong thời gian tới.
Là đáp ứng yêu cầu hội nhập khu vực và thế giới đối với lĩnh vực cảng biển.
Vì vậy, nhiệm vụ quan trọng là phải đẩy mạnh phát triển du lịch logistics.
Nhất là đáp ứng dịch vụ vận chuyển hàng hóa bằng đường biển, bằng tàu tải trọng lớn.
Đây cũng là xu hướng chung của các nước trên thế giới.
Chúng ta phải xây dựng được một cái hệ thống logistics hiện đại, đồng bộ.
Để làm sao mà giảm được cái chi phí vận tải.
Để làm sao được kết nối các nguồn hàng khắp mọi miền của đất nước.
Đến các cái cảng biển một cách là thuận lợi nhất, dễ dàng nhất và với cái giá thành thấp nhất.
Đầu tư hoàn thiện hệ thống hạ tầng cảng biển, phát triển hệ thống logistic.
Để nâng cao chất lượng khai thác, vận hành cảng biển nước sâu.
Đồng thời thu hút các dự án công nghiệp nhẹ, quy mô lớn.
Sản xuất nhiều hàng hóa là giải pháp quan trọng ngành hàng hải.
Đang thực hiện sẽ mang nhiều tín hiệu tích cực trong năm hai nghìn hai mươi.
Có như vậy, cảng biển Việt Nam mới có thể đón thêm nhiều.
Con tàu tải trọng lớn, nhiều con tàu chở đầy ắp hàng hóa.
Khắp các vùng miền của Tổ quốc vươn khơi.